Gia tăng số vụ tai nạn giao thông, trong đó nguyên nhân hàng đầu trong thời điểm này xuất phát từ việc người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia, chất kích thích khi tham gia giao thông.
Thói quen khó bỏ này của người dân đang tiềm ẩn nguy cơ tai nạn khôn lường mỗi dịp Tết Nguyên đán đến. Ghi nhận của phóng viên trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Chốt kiểm tra xử lý nồng độ cồn tại quốc lộ 21B.
Chỉ chưa đầy 30 phút, hàng loạt trường hợp vi phạm đã bị phát hiện.
Người không uống rượu bia thì rất tuân thủ việc chấp hành hiệu lệnh dừng xe và kiểm tra nồng độ cồn.
Còn những người trong máu đã có men thì lại rất khác, đủ lý do được đưa ra như thế này.
Chí Đại úy Phạm Đình Cường. Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng Nguyễn Văn Huân sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Độ, xã Suy Xá, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này có nốt ruồi dưới sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Trần Thành Tuấn, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Thọ Sơn, thị trấn Đại Nghĩa, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này cao 1m57 và có sẹo lõm cách 2 cm đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Thế Vượng, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại số 3, ngõ 100.
Đường Xuân Phương, tổ dân phố Hẻ Thị 4, phường Phương Canh, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này cao 1m54 và có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đầu lông mày phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.